Cải cách hành chính luôn được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm mang tính đột phá của thành phố Hồ Chí Minh.
Một trong những nội dung được thành phố đẩy mạnh trong vài năm gần đây chính là cải cách từ thái độ phục vụ của đội ngũ cán bộ, công chức, lấy mức độ hài lòng làm thước đo để đánh giá kết quả cải cách hành chính.
Quận 8 là một trong những đơn vị đầu tiên của tp hcm thực hiện dịch vụ công trực tuyến cấp độ 3 với một số lĩnh vực như xây dựng, kinh doanh, lao động và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Với mục tiêu xây dựng nền công vụ chuyên nghiệp, hiệu quả, quận 8 đã triển khai nhiều mô hình cải cách hành chính, trong đó có việc tạo môi trường làm việc công sở thân thiện, gần gũi hơn. Làm việc thì anh em cũng là vui vẻ và nhiệt tình, cũng hướng dẫn, rồi cái quy trình làm việc thì cũng đúng ngày, đúng hẹn. Em thấy rất hài lòng về.
Thứ nhất, cái cách phục vụ ở cán bộ ở đây hướng dẫn mình đủ hồ sơ xong mình nộp, hẹn tới ngày thì mình tới lấy kết quả vậy ha. Còn nếu mình thiếu gì thì ta có thể là ta gọi điện thoại cho mình bổ sung, đỡ phải đi tới đi lui hai lần. Năm 2017, quận 2 đặt chỉ tiêu từ 95 đến 100% hồ sơ liên quan đến lĩnh vực cấp phép xây dựng và các lĩnh vực đô thị được giải quyết đúng hạn.
Song song với việc đẩy mạnh hiện đại hóa nền hành chính công, quận 2 còn đặc biệt chú trọng xây dựng hình ảnh người cán bộ công chức thân thiện, cởi mở bên cạnh việc bảo đảm trình độ, năng lực.
Trong đó, nhân viên tại các bộ phận tiếp nhận và trả kết quả hồ sơ hành chính theo cơ chế một cửa phải thực hiện 4 xin, 4 biết.
Trong năm 2017 thì quận sẽ thực hiện có hiệu quả các nội dung là 4 xin: xin chào, xin cảm ơn, xin lỗi, xin phép và 4 biết.
Biết chào, biết cảm ơn, biết quan tâm, biết chia sẻ nhằm mục đích làm sao để cho người dân ngày càng hài lòng khi đến liên hệ công tác.
Cải cách hành chính là một trong 7 chương trình đột phá của Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố hướng tới xây dựng một đô thị thông minh, xây dựng chính quyền điện tử nhằm phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt hơn trên cơ sở giúp sức của công nghệ thông tin.
Ngoài việc xây dựng các nội dung.
Mục tiêu và giải pháp hiệu quả thì Thành phố Hồ Chí Minh còn đặc biệt chú trọng đến công tác giám sát, trong đó đề cao vai trò của người đứng đầu. Đối với cải cách hành chánh thì việc kiểm tra giám sát trước hết là trách nhiệm người đứng đầu.

Thế, Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang tiếp tục triển khai đồng bộ nhiều giải pháp nhằm đạt hiệu quả và chuyển biến tích cực hơn nữa về cải cách hành chính.